Vào lúc 1 giờ 30 phút sáng nay, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Kim Liên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một xe ô tô.
Chở 6 người quốc tịch Trung Quốc đang có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Xe ô tô chở 6 người mang biển kiểm soát 17A 11069 chạy với tốc độ cao nên lực lượng chức năng.
Đã tiến hành ra tín hiệu dừng xe kiểm tra. Lúc này trên xe có 6 người có dấu hiệu nghi vấn.
Cùng hai lái xe. Lái xe khai nhận vận chuyển số khách này từ Hà Nội vào Quảng Ngãi với giá 6 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã xác định rõ 6 người này có quốc tịch Trung Quốc.
Cả 6 người đều không có thị thực nhập cảnh vào Việt Nam, trú ở tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo quy định.
Và tiếp tục làm rõ mục đích nhập cảnh trái phép của nhóm người Trung Quốc.
Cũng như hành vi vận chuyển đưa đón người nhập cảnh trái phép của hai lái xe.